kết quả xác minh sâu về kiều quốc huy cho thấy từ cuối năm hai nghìn mười hai cho đến tháng tám năm hai nghìn mười năm huy không có công an việc làm ổn định nhưng lại sở hữu một ô tô riêng và nhiều mảnh đất có giá trị tại huyện bảo lâm
Kết quả xác minh sâu về Kiều Quốc Huy cho thấy, từ cuối năm 2012 cho đến tháng 8 năm 2015, Huy không có công ăn việc làm ổn định nhưng lại sở hữu một ô tô riêng và nhiều mảnh đất có giá trị tại huyện Bảo Lâm.
Gia đình của Kiều Quốc Huy và vợ hắn tại Đắk Lắk không có tài sản gì để kế thừa cho vợ chồng Huy.
Về một số mảnh đất tại Bảo Lâm, gia đình nghe kể Huy được cha nuôi, một chuyên gia người Trung Quốc, làm việc tại nhà máy bauxit đầu tư tiền.
Sau khi mua xong thì cha nuôi chết nên đối tượng đương nhiên được hưởng.
Quá trình Kiều Quốc Huy mà làm việc ở cái dự án bô xít nhôm Lâm Đồng ấy, ở một cái vai trò không thể tiếp cận được những chuyên gia của người Trung Quốc.
Chỉ ở là ở cái chỗ hồ đập, không phải là ở trong những cái dây chuyền để mà vận hành của nhà máy.
Và cái người Trung Quốc sang đây thì người ta cũng chỉ là trong một cái vai trò là để.
Mà giáp toàn bộ cái dây chuyền sản xuất và vận hành thì cũng không thể nào mà người ta lại đi đầu tư cho Kiều Quốc Huy để mà mua bán bất động sản.
Nghề nghiệp không có, không có thu nhập mà lại có cái thời điểm đấy khoảng 3 tỷ đồng để mua được 5 lô đất ở Bảo Lâm là một điều không tưởng.
Và 5 lô đất đấy đã được chuyển nhượng sang tên của Kiều Quốc Huy.
Thì đây là một dấu hỏi cần phải đặt ra.
Sau khi tập trung xác minh thu thập tài liệu.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã có cơ sở để tin rằng khối tài sản Kiều Quốc Huy đang sở hữu là bất minh.
Đây là tiền để ban chuyên án bước vào cuộc đấu tranh trực diện với đối tượng.
Về năng lực tài chính để sang nhượng thì đối tượng vẽ ra một cái kịch bản là buôn bán lâm sản trái phép và thu mua cái nhiên liệu là dầu và xăng.

Anh Phạm Minh Dũng, anh trai cùng cha khác mẹ với nạn nhân Phạm Thị Mỹ Hạnh, có quan hệ huyết thống theo dòng mẹ với bộ xương nữ giới.
Như vậy có thể khẳng định sắc nữ giới được tìm thấy dưới giếng chính là chị Phạm Thị Mỹ Hạnh.
Cả một quãng thời gian mà Huy quan hệ với cả vợ chồng Bình Hạnh thì Huy đã bị choáng.
Thì Huy đã bị choáng ngợp.
Bởi vì là Huy là làm cùng với cái tổ của anh Bình.
Thì quá trình đó thì anh Bình có nhiều lần mời Huy vào.
Mà ăn cơm.
Thì Huy đã bị choáng ngợp.
Choáng ngợp cái đó thì Huy nảy cái lòng tham.
Thì Huy có lên một cái kịch bản.
Nhà Huy có rất nhiều cà phê ở bên Buôn Mê Thuột.
Trong cái thời điểm đó thì Hạnh lại có ý định bán cái số đất này cho bà mẹ nuôi.
Thì Huy đã vẽ ra một kịch bản là sẽ bán cà phê.
Vườn cà phê ở bên Buôn Ma Thuột.
Và đầu tư mua lại toàn bộ đất của vợ chồng Bình Hạnh.
Muốn làm cho Hạnh tin được thì Huy có lấy của gia đình 50 triệu.
Và có đã đặt cọc thành công cho chị Hạnh này.
Và chị Hạnh từ đó tin là Huy có khả năng về tài chính.
Để có thể sang nhượng miếng đất này.
Sau đó thì Huy có dựng lên một kịch bản là hẹn ngày trả tiền.
Và sau khi ra công chứng.
Thì chị Hạnh có nhiệm vụ là nộp cái hồ sơ vào văn phòng đất đai.
Để mà sang tên.
Và trong cái khoảng thời gian hẹn đó.
Huy đã lên một kịch bản là phải giết vợ chồng Minh Hạnh.
Chiếm đoạt toàn bộ cái hồ sơ công chứng sang nhượng.
Và tự Huy là đi nộp ở văn phòng đất đai để sang tên.
Huy là tung lên cái tin là vợ chồng Bình Hạnh.
Là vay nợ rất là nhiều, rất là nhiều tỷ.
Và hiện nay là các cái con nợ là đến là đòi rất dữ.
Cho nên là phải bỏ trốn.
Chính cái người thân nhất mà lại đưa ra cái thông tin như thế.
Cho nên là mọi người là đều tin.
Kể cả bà.
Hải là mẹ của Bình.
Nó giết Bình Hạnh như thế.
Nhưng mà nó tung lên cái tin như thế.
Đề logic của vấn đề.
Thế thì nó cứ thỉnh thoảng nó vẫn ghé thăm.
Ghé thăm bà Hải.
Là mẹ của Binh Hạnh.
Thì nó cứ đưa ra những cái thông tin.
Ví dụ như là.
Bình Hạnh mới gọi điện thoại về.
Hoặc là mới gặp các thứ.
Rồi nó dựng lên những cái chuyện mà.
Tâm linh, ví dụ như mơ.
Rồi gặp rồi nói thế này thế khác nó cứ.
Nó cứ củng cố.
Nó cứ củng cố cho bà Hải tin rằng là.
Là vợ chồng nhà Bình Hạnh là còn sống.
Và nó hướng theo bà Hải là.
Đi theo cái con đường là cúng bái.
Rồi là cầu xin.
Để con mình là.
Bình an vô sự.
Hệ thống các tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Kết hợp với lời nhận tội của Kiều Quốc Huy.
Lời khai của những người biết việc.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã hoàn thiện hồ sơ vụ án.
Đề nghị lên Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Truy tố Kiều Quốc Huy về các tội.
Giết người, cướp tài sản.
Và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nếu như không phát hiện ra xác của anh Hoàng Thế Vinh.
Mà chỉ là nghi ngờ thôi.
Thì để tìm ra đối tượng này cực khó.
Khi mà để điều tra nghiên cứu về một con người.
Tất cả những người chúng tôi tiếp cận.
Đều nói tốt với đối tượng này hết.
Không một ai nói xấu đối tượng này.
Không một ai nghi ngờ đối tượng này gây án.
Và đều yêu cầu cơ quan điều tra.
Phải điều tra thật kỹ, tránh oan sai.
Ẩn chứa đằng sau những cái hiền lành.
Thật thà chất phác này là một cái con người thủ đoạn.
Tức là gọi là có máu lạnh đấy.
Hay là nói cách khác là như là quỷ đội lốt người.
Quá trình làm việc thì Huy cho rằng.
Không có cái nhân quả.
Chỉ cần có sức mạnh và chỉ cần có trí tuệ.
Là sẽ có thể đem lại được cái sự sống sung túc.
tháng ba năm hai nghìn mười bảy
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án Kiều Quốc Huy ra xét xử lưu động.
Trải qua nhiều giai đoạn tranh tụng.
Cuối cùng tòa án đã tuyên tử hình Kiều Quốc Huy.
Về tội giết người.
Hai mươi năm tù tội cướp tài sản.
Bảy năm tù về tội tàng trữ và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Tổng hình phạt cho bị cáo Kiều Quốc Huy.
Là tử hình. Sự tinh.
tổng hình phạt cho bị cáo kiều quốc huy là tử hình

Chơi của Kiều Quốc Huy bị phơi bày trước ánh sáng.
Và đối tượng phải nhận bản án cao nhất của pháp luật.
Kết cục bi đát của Kiều Quốc Huy hôm nay.
Là hệ lụy tất yếu của cái thói ham chơi lười làm.
Thích hưởng thụ.
Trí tuệ và sức mạnh đúng là những yếu tố cần.
Có để hướng đến cuộc sống sung túc.
Nhưng mà đi kèm với đó.
nhất thiết phải là lực lượng của sướng sung túc

Suy nghĩ hướng thiện.
Bởi vì nếu sức mạnh và trí tuệ.
Chỉ dùng vào những việc bất nghĩa.
Thì không những chẳng có hạnh phúc.
Mà có khi phải đánh đổi.
Bằng chính mạng sống của mình.
Chúng tôi vừa gửi tới quý vị và các bạn.
Toàn tập hồ sơ chuyên án GHL 20.
Và quá trình công an tỉnh Lâm Đồng.
Điều tra khám phá thành công vụ án giết người.
Cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Được xếp vào hàng đầu cả nước.
Qua đây có thể thấy công tác đấu tranh.
Với tội phạm ngày một khó khăn.
Nhưng chúng ta vẫn có niềm tin rằng.
Tội phạm dù có danh ma quỷ quái tới đâu.
Thì cuối cùng vẫn bị khuất phục.
Trước tài trí, lòng quả cảm, quyết tâm.
Của lực lượng công an nhân dân.
Chương trình hồ sơ vụ án xin được khép lại tại đây.
xin được tạm biệt và hẹn gặp lại